Đã thành thông lệ vào ngày 6 tháng Giêng âm lịch hàng năm, người dân Cổ Loa và du khách thập phương.
Lại nô nức chảy hội Cổ Loa tại xã Cổ Loa, Đông Anh, Hà Nội.
Đây là dịp để nhân dân tưởng nhớ công lao của Đức Vua An Dương Vương.
Người sáng lập ra nhà nước Âu Lạc, nhà nước đầu tiên của dân tộc Việt Nam.
Và là vị vua có công xây thành Cổ Loa.
Phần lễ chính được tổ chức vào sáng ngày 6 tháng Giêng âm lịch.
Theo nghi thức cổ truyền gồm có lễ dâng hương và lễ rước của bát xã Loa Thành.
Tức tám làng chung quanh Cổ Loa.
Đám rước văn gồm có phường Bát Âm đi đầu, đến các chức sắc và tám ông tiên.
Chỉ tám làng cùng các dân đinh khiêng giá văn tế, kiệu Long Đình.
Cờ lọng đi ra đền An Dương Vương, tức đền Thượng.
Trong thời gian gần đây, chúng tôi mở những chương trình giáo dục di sản.
Cho học sinh các trường tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn.
Bằng những việc làm tạo không gian cho các con.
Được tham gia trải nghiệm, vui chơi.
Được trực tiếp tham gia những hoạt động của lễ hội như là tế, lễ rước.
Và trực tiếp tham gia như giã bánh dày, làm bỏng chủ.
Đây cũng chính là những hoạt động bảo tồn để Cổ Loa được mãi mãi.
Trong lòng du khách thập phương và nhân dân trên địa bàn.
Huyện Đông Anh nói chung và xã Cổ Loa nói riêng.
Phần hội có nhiều trò chơi văn hóa dân gian như bắn nỏ, cờ người.
Đấu vật, hát tuồng, múa rối, chọi gà.
Thi bắn nỏ có lẽ thu hút được nhiều bạn trẻ tham gia.
Đồng thời hiểu hơn về truyền thuyết nỏ thần An Dương Vương. Ngày vua An Dương Vương tức vị lên ngôi hoàng đế và mở tiệc ăn mừng và tổ chức lễ hội để cho toàn dân thưởng thức nét nghệ thuật văn.
Lễ hội Cổ Loa nhằm giáo dục truyền thống mang ý nghĩa sâu rộng trong nhân dân.
Đạo lý uống nước nhớ nguồn, đồng thời duy trì, bảo tồn và phát huy hoạt động văn hóa truyền thống.
Giá trị di sản vật thể và phi vật thể, khu di tích Cổ Loa, di tích quốc gia đặc biệt.